Thời gian qua tại các vùng sản xuất rau hoa trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng xuất hiện các loại virus hoành hành trên cây họ cà, xà lách và hoa cúc, gây thiệt hại lớn về kinh tế của người dân.
Trước thực tế đó, tỉnh Lâm Đồng đang chỉ đạo các sở ngành địa phương triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, các sở ngành địa phương tăng cường công tác quản lý các cơ sở sản xuất, kinh doanh cây giống rau hoa, kiểm tra hướng dẫn các cơ sở sản xuất thực hiện đúng các quy định của pháp luật về sản xuất cây giống, công bố tiêu chuẩn cơ sở, ghi nhãn hàng hóa, hướng dẫn cho bà con nông dân các biện pháp quản lý tổng hợp để phòng trừ dịch bệnh có hiệu quả, giảm thiệt hại đến sản xuất.